Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại cửa hàng tạp hóa Phương Mai của anh Lê Văn Phương.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ cháy tại tầng 3 và tầng 4.
Khiến 5 người trong cửa hàng mắc kẹt ở bên trong.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 7 xe chữa cháy các loại.
Và huy động trên 300 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để giải cứu những người mắc kẹt.
Do ngôi nhà được xây dựng cao tầng kiên cố lại chứa nhiều hàng hóa dễ cháy nên đám cháy lan rộng.
Kèm theo nhiều khói, khí độc khiến cho công tác tiếp cận dập lửa, triển khai tìm kiếm cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã giải cứu được 5 người mắc kẹt ở bên trong.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Ngày 27 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã lập hồ sơ.
Xử lý vi phạm đối với một cơ sở kinh doanh karaoke có nữ tiếp viên khỏa thân phục vụ khách.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 6, Công an thành phố Thuận An tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở karaoke Louis.
Thuộc khu phố Thạnh Lợi, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang tại một phòng hát của cơ sở này.
Có ba nữ tiếp viên đang phục vụ hát, trong đó một nữ tiếp viên không mặc quần áo đang nhảy múa với khách ngay trong phòng hát.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phòng hát này được che chắn không cho người bên ngoài nhìn vào trong.
Và luôn có nhân viên của quán đứng canh ngoài cửa.
Làm việc ban đầu, ba nữ tiếp viên khai nhận đến hát múa cho khách và được trả 1,5 triệu đồng mỗi người.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện có ba người là tiếp viên của quán dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, công an thành phố Thuận An cũng phát hiện tạm giữ một số thuốc lá không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Vận chuyển 12 bánh heroin, ba đối tượng cùng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt tử hình.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 3 năm 2021, tại tuyến quốc lộ 3, khu vực phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, lực.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô khách chạy tuyến Hà Nội Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang.
Lò Văn Sôm, Quảng Văn Thương và Lường Văn Hồng đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Điện Biên lên Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin với trọng lượng gần 4,2 kg.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Lò Văn Sôm, Quang Văn Thương và Lường Văn Hồng.
Mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc, thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Cụ thể vào trưa ngày 26 tháng 6, kiểm tra quán cà phê Vườn Dâu thuộc ấp Phước Tân 1.
Xã Phan, huyện Dương Minh Châu do bà Lê Thị Mỹ Hạnh làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Mộng Lưu đang tổ chức cá cược đá gà qua mạng cho 17 đối tượng.
Số tiền cược mỗi trận từ 5 đến 20 triệu đồng.
Tăng vật tạm giữ là 17 chiếc xe mô tô, 23 điện thoại di động, trên 210 triệu đồng.
Hiện công an huyện đang tạm giữ 17 đối tượng để lấy lời khai và điều tra làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang xác minh điều tra làm rõ vụ mua bán tàng trữ hơn 1.000 linh kiện.
Súng tự chế.
Sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1980.
Trú tại tổ dân phố Bãi Ban, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Uyên, đang giao dịch mua bán linh kiện súng PCP.
Kiểm tra nhà Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ hơn 1.000 linh kiện lắp ráp súng PCP.
Tuấn khai nhận số linh kiện trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu xác định Tuấn đã giao bán linh kiện dùng để lắp ráp súng PCP cho một số.
Đại lý ở huyện Tân Yên, Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, ship code cho một số đại lý ở nơi khác.
Đứng tên mặt hàng khác như là phụ tùng xe máy, máy móc cơ khí và được hóa trang bọc kỹ qua nhiều lớp.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra các vụ việc.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong nhân dân có vai trò đặc biệt.
Quan trọng trong việc đấu tranh phòng ngừa với các loại tội phạm.
Lực lượng công an, đặc biệt là ở các xã miền núi thuộc huyện Hòa Vang, đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Triển khai thực hiện nhiều giải pháp để nâng cao hiệu quả trong lĩnh vực này.
Là một xã miền núi, đất lâm nghiệp chiếm đến hơn 70% toàn diện tích.
Tại xã Hòa Ninh, người dân chủ yếu sống bằng nghề nông, trồng rừng nên đa số vẫn còn thói quen.
Sử dụng các loại súng tự chế, cung nỏ, dao rựa để khai hoang, săn bắt động vật hoang dã.
Nắm chắc địa bàn cơ sở, công an xã Hòa Ninh đã phối hợp với cán bộ thôn, người có uy tín.
Thường xuyên tổ chức những buổi tuyên truyền phổ biến pháp luật như thế này để vận động người dân.
Tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trước đây tôi là người mua phế liệu, thì người dân đi ra sát về thì đem một khẩu súng về.
Thì tôi thấy.
Khẩu súng vẫn còn đẹp thì tôi mới chùi rửa ra thì nó cho tôi cất ở trong nhà.
Mình nghe tuyên truyền ở chỗ công an xã Hòa Ninh thì quy động là người dân có vũ khí thì đem lên nộp.
Tôi nghĩ là để khẩu súng đây thì mình cũng sợ là nguy hiểm. Tôi mới đem tôi lại cho công an xã.
Đặc biệt trong thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng, các vụ việc liên quan đến thanh thiếu niên.
Chế tạo, tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí thô sơ để giải quyết mâu thuẫn.
Ngày càng gia tăng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, lực lượng cảnh sát khu vực.
Đã nắm chắc địa bàn, đến tận nhà vận động tuyên truyền.
Nhờ vậy, nhiều người dân đã chủ động giao nộp vũ khí đang sử dụng tại gia đình.
4 năm trước là mình có mua một cái cây nuôi để nhà mình tự vệ.
Mà giờ trừ thấy để nhà lỡ như có chuyện chi nóng lên cái cầm ra có chuyện chi nữa.
Thì ảnh hưởng lên du lịch Chợ Công Bò.
Tôi cũng nắm bắt.
Một số đối tượng này có vẫn còn tàng trữ được một số loại vũ khí, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó thì tôi cũng phải đến vận động, động viên và các đối tượng giao nộp vũ khí.
Qua công tác giao nộp thì các đối tượng này cũng đã hiểu được.
Cái việc mà tàng trữ vũ khí của mình sẽ làm gây một cái nguy cơ.
Gây hại cho chính bản thân, cho gia đình và cho xã hội.
Nhờ gần dân sát dân, hành động quyết liệt, thời gian qua việc thu hồi vũ khí tự chế, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ trên địa bàn huyện Hòa Vang nói chung và xã Hòa Ninh nói riêng.
Đã đạt được những kết quả tích cực.
Từ đầu năm cho đến nay thì lực lượng công an xã đã tiến hành vận động thu hồi được là 4 khẩu súng các loại.
Và một số cái vũ khí thô sơ như là đao, kiếm, mã táo, cung nỏ từ quần chúng nhân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Việc vận động tuyên truyền để nâng cao nhận thức, thay đổi suy nghĩ của bà con nhân dân.
Đặc biệt là ở các khu vực miền núi trong việc sử dụng vũ khí tự chế, vật liệu nổ.
Là công tác lâu dài, lực lượng công an xã đang kiên trì, khéo léo.
Nỗ lực để bà con tự giác chấp hành quy định của pháp luật, góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Sau một tuần thực hiện kế hoạch về cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 7.640 người điều khiển phương tiện giao thông cơ.
Giới vi phạm về nồng độ cồn, phạt tiền gần 30 tỷ đồng, 6.509 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Phạt tiền gần 10 tỷ đồng. Trong xử lý phương tiện vận tải.
Hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thành thùng chở hàng quá tải trọng quá khổ.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 2.696 trường hợp.
Phạt tiền gần 12 tỷ đồng. Trong số này, chở hàng quá tải trọng là 1.734 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 335 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 284 trường hợp. Qua đó.
Cơ quan chức năng đã cưỡng chế việc tháo cắt thành thùng xe với 118 trường hợp.
Thông báo tới cơ quan đăng kiểm 45 trường hợp, hạ tải 335 trường hợp.
Ngày 27 tháng 6, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã đưa tàu cá.
Số hiệu TG 92008 TS chở khoảng 85.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 304.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều.
Tra xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó, trên khu vực biển phía Nam cách.
Đông Nam Côn Đảo khoảng 110 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã phát hiện tàu cá số hiệu TG 92008 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Nguyễn Ngọc Đức.
Sinh năm 1971, thường trú tại phường 2 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Đức, tàu đang vận chuyển khoảng 85 lít dầu đeo. Số dầu trên được.
Mua từ một tàu không rõ số hiệu, không có hóa đơn giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Thuyền trưởng và các thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định. Lực lượng chức năng.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đưa tàu về cảng.
Để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự công cộng và đấu tranh phòng chống các tệ nạn xã hội, ma túy.
Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm vừa cho ra mắt mô hình Nhân dân tuần tra.
Mô hình này được thành lập và sự vận dụng sáng tạo trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại chương trình Ngày hội tuổi trẻ chung tay xây dựng văn minh đô thị và hưởng ứng Ngày Quốc.
Tế phòng chống ma túy, Ngày toàn dân phòng chống ma túy. Sau các tiết mục biểu diễn văn nghệ võ thuật.
Và tuyên truyền về hoạt động bảo vệ môi trường, ban tổ chức đã giới thiệu và ra mắt mô hình tổ nhân dân tuần tra.
Đây là một cái tổ chức chính thống và chúng tôi đặt dưới sự quản lý và tập huấn đầy đủ các.
Kỹ năng để đảm bảo được yếu tố nghiệp vụ khi xử lý các tình huống. Và đây là một cái mô hình mà chúng.
Tôi đã ấp ủ và nghiên cứu hơn một năm qua. Các thành viên trong tổ sẽ được cấp đầy đủ trang.
Thiết bị cần thiết và được tập huấn kiến thức nhận biết các loại ma túy, chất kích thích. Cùng với đó.
Là trang bị kỹ năng xử lý khi phát hiện các đối tượng tội phạm, đồng thời thông tin chia sẻ vị trí.
Trên nhóm kín để cùng với công an ngăn chặn đấu tranh với các đối tượng. Đảng viên lớn tuổi hay là.
Số công an hưu trí hoặc là số phụ nữ người ta đi tập thể dục, đi chợ thì người ta cũng quan sát được.
Địa bàn phường, quản lý được địa bàn phường, thấy cái người lạ mặt vào địa bàn khu phố thì người ta cũng.
Cảnh báo cho người dân cũng như là báo cáo về cho trực ban công an phường. Rồi ban đêm thì từ 19 giờ.
Đến 21 giờ hoặc là giờ đột xuất thì công an phường sẽ chủ động tổ chức cái buổi tuần tra trên.
Bàn phường kết nối với lực lượng nhân dân tuần tra tại chỗ, tuần tra cơ động này để họ phối hợp.
Với lực lượng công an phường để tuần tra trên các tuyến đường trên địa bàn phường. Tôi cho rằng đây.
Là đội hình hết sức có ý nghĩa đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cộng đồng dân.
Cư. Vì xuất phát từ nhiều lực lượng, trong đó có lực lượng người dân và có lực lượng chuyên môn. Do.
Đó thì tôi nghĩ là cái hiệu quả trong cái việc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự ở chính cộng đồng dân.
Cư của mình sẽ hiệu quả hơn, cũng như phát huy được cái tinh thần trách nhiệm của mỗi người.
Dân khi tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa bàn mình. Trước mắt, tổ nhân dân tuần tra.
Được triển khai thực hiện thí điểm trên địa bàn phường 8 quận 5. Tổ sẽ thực hiện công tác tuần tra bằng.
Hình thức đi xe trên các tuyến đường và đi bộ trong các tuyến khu dân cư, mỗi tổ sẽ có khoảng 10 thành.
Viên. Ngoài cái mục đích mà chung tay xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thì
Mô hình nhân dân tuần tra này cũng là một cái cánh tay nối dài của lực lượng công an cơ sở đến.
Bà con nhân dân trong từng ngõ hẻm, từng con phố, từng ngóc ngách, góp phần bảo vệ cái cuộc sống.
Bình yên hạnh phúc của nhân dân. Rất là tự hào mình được bầu đi làm những chức vụ này, để mình có.
Thể mình được phép phục vụ cho nhân dân, giữ gìn an ninh trật tự của phường mình. Sau khoảng 3 tháng.
Thực hiện thí điểm mô hình này, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an thành phố sẽ có kết quả đánh.
Giá để từ đó có thể nhân rộng tổ nhân dân tuần tra trên khắp các địa bàn phường xã tại thành phố Hồ.
Chí Minh. Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cùng với đoàn công tác đã đến một số.
Quận huyện và bệnh viện đầu ngành tại tp hcm để kiểm tra tình hình phòng chống và.
Điều trị sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố. Theo ghi nhận của Bộ Y tế, dịch sốt xuất huyết.
Dengue đang lan rộng và diễn biến phức tạp tại địa phương này với số ca nhập viện lẫn tử vong đều.
Tăng cao. Cụ thể, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay có 1.800 ca sốt.
Xuất huyết, 369 ca sốc và 7 ca tử vong. Trong tháng 5 và tháng 6, số ca sốc sốt xuất huyết tăng cao.
Hơn 100 ca một tháng.
Đến thời điểm này, khu vực phía Nam đã ghi nhận 42 ca tử vong vì sốt xuất huyết, bao gồm 18 trẻ em.
Hiện tại, Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm vẫn đang đáp ứng.
Được điều trị thuốc men. Tuy nhiên, dự báo trong 3 tháng tới, dịch sẽ lên đỉnh điểm, diễn biến sẽ rất.
Căng thẳng, các bệnh viện và Sở Y tế tp Hcm đang phân tích nguyên nhân các ca tử vong.
Kịp thời đưa ra bài học kinh nghiệm và các cảnh báo trong điều trị.
Trong khi đó, Bộ Y tế cũng vừa gửi dự thảo mới nhất về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong tình hình mới. Theo đó, Bộ Y tế đề xuất chưa coi bệnh COVID-19 là bệnh lưu hành tại Việt Nam.
Và hiện tại nước ta vẫn đang trong giai đoạn chuyển tiếp giữa phòng chống đại dịch và quản lý bền vững.
Về nguyên nhân chưa thể coi COVID-19 là bệnh lưu hành tại Việt Nam, Bộ Y tế cho hay.
Theo các tài liệu về dịch tễ học trong nước và trên thế giới, đặc biệt là của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO và CDC Mỹ, bệnh lưu hành là sự xuất hiện của một cách ổn định của bệnh dịch.
Hoặc là tác nhân gây bệnh trong một khu vực địa lý hoặc nhóm quần thể dân số nhất định.
Hoặc còn hướng dẫn đến một tỷ lệ mắc bệnh thường gặp của một bệnh dịch trong khu vực.
Hoặc là quần thể dân số nhất định.
Sáng nay ngày 27 tháng 6 tại Kiên Giang, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức.
Hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy.
Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự hội nghị có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị được tổ chức để nhìn nhận đánh giá đầy đủ toàn diện thực chất kết quả các mặt công tác công an từ đầu năm đến nay.
Dự báo những xu thế diễn biến của tình hình nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội để lực lượng công an nhân dân hoàn thành mục tiêu nhiệm vụ năm 2024.
Đồng thời triển khai quán triệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và triển khai kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Có thể khẳng định, 6 tháng đầu năm 2022, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự đặt ra nhiều vấn đề, khó khăn thách thức mới hơn.
Song lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực, cố gắng, đồng lòng, thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đạt và vượt mục tiêu yêu cầu cũng như các chỉ tiêu đề ra.
Lực lượng công an triển khai các kế hoạch, biện pháp công tác nghiệp vụ, đảm bảo an ninh an toàn nhiều sự kiện chính trị xã hội quan trọng.
Đấu tranh làm thất bại âm mưu, ý đồ chống phá của các thế lực thù địch phản động, giữ vững an ninh quốc gia.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, tạo môi trường thuận lợi để xây dựng phát triển đất nước.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, ngay từ đầu năm, lực lượng Công an Nhân dân đã triển khai quyết liệt các cách làm mới.
Biện pháp mới, tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế gia tăng tội phạm.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu được tập trung chỉ đạo quyết liệt với phương châm cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao được tăng cường, đã tập trung triệt phá các chuyên án.
Làm rõ âm mưu, phương thức thủ đoạn mới của tội phạm trên không gian mạng.
Kết quả trong 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm cả nước giảm 23,16% so với cùng kỳ năm 2019, giảm 9,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Lực lượng công an nhân dân đã điều tra làm rõ 17.112 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 86,93%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Dưới sự điều hành của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Nhận định, phân tích, bám sát diễn biến của tình hình, những thời cơ, thuận lợi, khó khăn đặt ra đối với công tác công an.
Công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bổ sung điều chỉnh mục tiêu, giải pháp phù hợp.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả công tác mà công an các đơn vị địa phương.
Và toàn lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Về phương hướng 6 tháng cuối năm, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần quyết liệt thực hiện, triển khai đồng bộ, có hiệu quả các nhiệm.
Được phân công tại kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng văn hóa.
Rèn luyện đạo đức, bản lĩnh, tác phong, lề lối làm việc của cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân.
Coi trọng danh dự, giữ gìn uy tín, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân đối với nhân dân.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện giải pháp phòng ngừa.
Kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội ít nhất 5% so với năm 2019, thời điểm chưa có dịch COVID-19, triệt tiêu điều kiện nảy sinh tội phạm.
Trong đó tập trung đấu tranh với các loại tội phạm lợi dụng các điểm du lịch, tuyến giao thông trọng điểm để phạm tội hình sự.
Ma túy, triệt phá các đường dây băng ổ nhóm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, đánh bạc, tín dụng đen, đòi nợ.
Xiết nợ, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Đối với công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai có hiệu quả.
Chiến lược quốc gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ giai đoạn 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Đồng thời tăng cường cải cách hành chính, chuyển đổi số trong công an nhân dân, tập trung thực hiện hiệu quả.
Đảm bảo tiến độ đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.